Vào rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra trên đường Lý Thường Kiệt, khu phố Phú Thanh.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn.
Trung tâm đồ chơi xe máy cùng một kiosk bên cạnh, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động 5 xe chuyên dụng cùng 24 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Khu vực xảy ra cháy là nơi chứa nhiều xe máy cùng dầu nhớt và vật dụng dễ bắt lửa, nên khi đến nơi.
Đám cháy đã bùng phát dữ dội, xung quanh đều có cửa cuốn khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Các lực lượng đã phải phá cửa để nhanh chóng xử lý đám cháy và sau gần 1 giờ đồng hồ.
Đám cháy được khống chế, nguyên nhân của vụ cháy được cơ quan chức năng điều tra.